Mở đầu sẽ là phần tin đáng chú ý.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội tổ chức thông tin báo chí.
Về kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người xảy ra vào ngày 29 tháng 1 năm 2019.
Tại trước cổng số 2 sân vận động Mỹ Đình thuộc phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Công bố thư khen, trao quyết định khen thưởng của Bộ trưởng Bộ Công an.
Tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong điều tra phá án.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Thông báo kết quả điều tra ban đầu vụ án nêu rõ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ.
Phối hợp với công an quận Nam Tử Liêm khẩn trương tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ vụ việc, đồng thời báo cáo lãnh đạo Bộ Công an.
Được sự hỗ trợ tích cực của quần chúng nhân dân.
Hàng trăm trinh sát đã kiên trì ra soát từng manh mối, chi tiết nhỏ nhất.
Không quản ngại khó khăn gian khổ.
Tỏa đi xác minh tại hàng chục tỉnh, thành phố trên địa bàn cả nước.
Đến 19 h 40 phút ngày 3 tháng 2 năm 2000.
Sau 5 ngày xảy ra vụ án, lực lượng công an đã phát hiện.
Bắt giữ Nguyễn Cảnh An, sinh năm 1990, đăng ký hộ khẩu thường trú.
Tại xóm 8, xã Tràng Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Là đối tượng gây ra vụ án mạng giết tài xế xe taxi nêu trên.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu đối tượng An đã thừa nhận hành vi gây án.
Nguyên nhân là do An không có nghề nghiệp ổn định.
Lại thường xuyên chơi điện tử trên mạng, không có tiền.
nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản của lái xe taxi.
Nhằm thỏa mãn nhu cầu cá nhân.
Tại buổi họp báo, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao thư khen.
Gửi Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự, Viện Khoa học Hình sự.
Giám đốc Công an tp Hà Nội, Giám đốc Công an tỉnh Nghệ An.
Đồng thời biểu dương, khen ngợi và chúc mừng cán bộ chiến sĩ.
Đã nhanh chóng điều tra khám phá vụ trọng án.
Bắt giữ đối tượng đem lại sự bình yên cho nhân dân.
Tôi cho là cái nỗ lực, cái quyết tâm, cái tinh thần trách nhiệm.
Rất cao của các đồng chí công an thành phố Hà Nội.
Trong đó chủ công là phòng cảnh sát hình sự.
Là công an quận Nam Từ Liêm.
Rồi các cái lực lượng phối hợp.
Trong đó có đơn vị nghiệp vụ của Bộ, cục hình sự.
Rồi Viện Kỹ thuật Hình sự, rồi Công an tỉnh Nghệ An.
Thì phải nói là cái nỗ lực quyết tâm rất cao.
Cũng là thực hiện đúng chỉ thị của lãnh đạo bộ.
Phải làm bằng được.
Đấy là cái thứ nhất là cái tinh thần trách nhiệm.
Rất là cao các đồng chí.
Điểm thứ hai là tôi cũng rất hoan nghênh là.
Các đồng chí làm tốt công tác nghiệp vụ.
Từ cái công tác khám nghiệm cho đến vấn đề nắm tình hình.
Thì đưa ra một cái nhận định về tính chất vụ án.
Là rất đúng đắn.
Thứ trưởng Lê Quý Vương cũng nhấn mạnh.
Đây là chiến công xuất sắc, thể hiện tinh thần khẩn trương.
Kiên quyết đấu tranh chấn áp tội phạm.
Sự phối hợp chặt chẽ hiệu quả của các đơn vị tham gia phá án.
Trong triển khai các chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an về thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Đồng chí Thứ trưởng đề nghị ban chuyên án tiếp tục điều tra làm rõ.
Củng cố, hoàn chỉnh hồ sơ, sớm đưa đối tượng.
Ra xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã trao các quyết định khen thưởng.
Của Bộ trưởng Bộ Công an cho các cá nhân tập thể.
Có thành tích xuất sắc trong điều tra phá nhanh vụ án đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Tại tỉnh Bình Thuận chỉ giả vờ vào đổ xăng.
Tên cướp đã dùng hung khí đánh nhân viên cây xăng tử vong.
Rồi cướp số tiền hơn 6 triệu đồng.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Bình Thuận cho biết.
Đã trưng cầu giám định tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Để điều tra về cái chết của anh Đàm Thanh Long, 17 tuổi.
Là nhân viên cây xăng Đăng Nam ở xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong.
Vào lúc 3 giờ 30 phút rạng sáng nay.
Một thanh niên mặc áo trắng, quần tây đen.
Đi xe máy vào cây xăng Đăng Nam trên quốc lộ 1 để đổ xăng.
Trong lúc nhân viên cây xăng đang bơm xăng vào xe.
Thì thanh niên này móc hung khí tấn công từ phía sau.
Khiến anh Đàm Văn Long, nhân viên cây xăng ngã gục tại chỗ.
Tên cướp đã lục túi nạn nhân cướp tài sản.
Rồi lên xe máy.
Vào trưa nay, thi thể nạn nhân đã được đưa về gia đình.
Tại Ninh Phước, Ninh Thuận.
Cơ quan điều tra đang phong tỏa hiện trường.
Trích xuất camera để điều tra truy bắt đối tượng.
Trước sự việc xảy ra như vậy.
Và để giúp lực lượng chức năng trong quá trình điều tra phá án.
Sớm bắt giữ được hung thủ.
Công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận kêu gọi những tài xế.
Đi trên quốc lộ 1A đoạn qua huyện Tuy Phong.
Trong khoảng thời gian từ 3 giờ đến 4 giờ sáng.
Ngày hôm nay, tức là ngày 30 Tết.
Sẽ trích xuất camera hành trình.
Nếu thấy có đối tượng đặc điểm nhận dạng như trên.
Thì xin thông báo về đường dây nóng của công an huyện Tuy Phong.

0252 3850163 hoặc số điện thoại phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận.
Xin chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Công an thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh.
Đang tạm giữ hình sự Lê Hữu Học, quốc tịch Campuchia.
Về hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Tại quán cà phê thuộc ấp Thạnh Lợi, xã Thạch Tân, thành phố Tây Ninh.
Lực lượng công an bắt quả tang Học đang vận chuyển một khẩu súng ngắn K54.
Cùng với một hộp tiếp đạn, 5 viên đạn.
Học khai nhận đón xe từ nhà ở Vương quốc Campuchia.
Đến khu vực chợ Cà Tum, huyện Tân Châu để mua xe máy.
Khi đi qua khỏi chốt biên phòng Việt Nam khoảng 500 m.
Thì Học gặp một người đàn ông Campuchia không rõ tên.
Đã thuê vận chuyển số vũ khí này.
Thì ngày hôm nay là ngày cuối cùng của năm cũ, năm Mậu Tuất năm 2020.
Và cũng chỉ còn ít thời gian nữa sẽ chính thức bước sang năm Kỷ Hợi năm 2019.
Chắc hẳn ai trong số chúng ta cũng đều đang rất tận bất.
Để chuẩn bị những công việc cuối năm của mình để đón chào năm mới.
Và năm nay thì cũng giống như năm ngoái.
Thành phố Hà Nội sẽ tổ chức bắn pháo hoa tại một số khu vực trên địa bàn của thành phố.
Và trong những ngày này thì lực lượng công an cũng đã liên tục có mặt.
Tại các khu vực bắn pháo hoa để tăng cường công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chỉ còn ít giờ nữa thôi là những trận địa bắn pháo hoa như thế này.
Xung quanh sẽ tập trung rất đông người dân.
Và đặc biệt là tại khu vực Hồ Hoàn Kiếm luôn là nơi tập trung đông người dân nhất của thủ đô Hà Nội.
Và chính vì vậy thì các công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Đã được các lực lượng chức năng triển khai từ rất sớm.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những địa điểm bắn pháo hoa tầm cao trên địa bàn thủ đô.
Để đảm bảo an ninh trật tự, ngay từ đầu giờ sáng.
Lực lượng chức năng đã liên tục có mặt tại địa điểm này.
Trung đoàn được giao 6 điểm tầm cao.
Tập trung với lực lượng để phối hợp với các quận huyện có điểm ngập cao.
Ngoài ra các điểm tầm thấp.
Thì tùy tình hình thực tế.
Các quân số của địa bàn, đơn vị lực lượng cảnh sát cơ động đóng trên địa bàn.
Sẽ chủ động xây dựng phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Chung cả các điểm bắn pháo hoa tầm thấp.
Theo dự kiến, thành phố Hà Nội tổ chức bắn pháo hoa tại 30 địa điểm.
Trong đêm giao thừa Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Trong đó có 6 điểm bắn tầm cao và 24 điểm bắn tầm thấp.
Và đối với mỗi địa điểm, vào thời khắc giao thừa.
Lực lượng công an cũng luôn túc trực tại đây.
Bên cạnh đó là mỗi điểm đều có một xe chữa cháy.
Để ứng trực để phòng sự cố có thể xảy ra.
Trung đoàn tập trung vào công tác tuần tra kiểm soát.
Lắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Xung quanh khu vực các điểm bắn pháo hoa tầm cao.
Không cho những người không có nhiệm vụ vào khu vực bắn pháo hoa.
Để đảm bảo an toàn.
Thế ngoài cái lực lượng mà đảm bảo an ninh trật tự chung theo kế hoạch của thành phố.
Thì hiện nay trung đoàn cử gần 100 cán bộ.
Sĩ tăng cường cho các tổ công tác của công an thành phố.
Như là tham gia cái kế hoạch.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Vào khoảng 13 giờ chiều nay ngày 4 tháng 2.
Một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một bãi xe.
Nằm ở gần khu vực ngã tư Bà Điểm, quận 12, tp Hcm.
Khiến nhiều xe tải bị thiêu rụi.
Thời điểm trên, các nhân viên ở bãi xe nằm trên đường Phan Văn Hớn, quận 12, tp hcm.
Phát hiện lửa dữ dội từ bãi xe nên hô hoáng nhau dập lửa.
Do gặp vật liệu dễ cháy cộng thêm xăng dầu ở bên trong xe.
Nên lửa bùng phát dữ dội, công tác chữa cháy ban đầu không thành.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 12 đã điều động nhiều xe chuyên dụng đến hiện trường.
Ngăn không để gây cháy lan sang các khu vực để xe xung quanh.
Đến hơn 14 giờ cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi và làm hư hỏng 5 xe tải.
Nguyên nhân ban đầu có thể do sự cố chập điện trên một chiếc xe dẫn đến vụ việc.
Nhằm tránh tình trạng người dân phải chi trả giá giữ xe đắt đỏ ở những bãi giữ xe tự phát.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, 38 điểm giữ xe cam kết giữ giá trong dịp Tết.
Để phục vụ người dân du khách khi tham gia vui chơi giải trí.
Tại đường hoa Tết, đường sách Tết, hội hoa xuân Tết Kỷ Hợi, chợ hoa Tết.
Ngoài ra, Sở Giao thông Vận tải.
Cũng yêu cầu các đơn vị trực thuộc và các cơ quan liên quan.
Thực hiện phương án tổ chức bãi giữ xe phải đảm bảo tuyệt đối an toàn giao thông.
Bố trí đầy đủ rào chắn, công khai giá giữ xe đúng quy định.
Cũng như số điện thoại đường dây nóng để tiếp nhận các thông tin phản ánh.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông trong dịp Tết.
Khi phát hiện có sự cố hạ tầng mất an toàn giao thông.
người dân có thể gọi số điện thoại ba trăm tám mươi tám hai trăm bốn mươi bảy hai trăm bốn mươi bảy
Để thông báo cho Trung tâm Quản lý Đường hầm sông Sài Gòn xử lý.
Hoặc có thể gọi hai số đường dây nóng do thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm làm đầu mối.
Là 02838300701 và 0913880906.
Sẽ tiếp nhận và phản hồi thông tin 24 trên 24 giờ trong thời gian phục vụ Tết.
trong những ngày đầu năm kỷ hợi hai nghìn mười chín
Thành phố Đà Nẵng đồng loạt tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí hấp dẫn.
Cùng nhiều sự kiện nổi bật để phục vụ người dân và du khách bốn phương.
Tiểu cảnh chú heo khổng lồ cao 4 m, dài 8 m.
Cùng với màu sắc rực rỡ của 20 loại hoa.
Là một trong những điểm nhấn thú vị tại công viên châu Á.
Các trò chơi mạo hiểm như Queen Cobra, Golden Sky Tower.
Được nhiều bạn trẻ thích khám phá, lựa chọn trải nghiệm.
Cùng với đó, công tác đảm bảo an toàn cho du khách.
Khi tham gia trò chơi cũng được siết chặt.
Tụi em tham gia được ở đây rất là nhiều trò chơi.
Em cảm thấy rất là thú vị.
Mạo hiểm, có những trò chơi là ví dụ như là trò chơi xoay 360 độ.
Khiến em cảm thấy là giật mình luôn ạ. Với lại.
Rất là, nói chung là cảm thấy là rất là thú vị.
Để chuẩn bị cho dịp Tết thì chúng tôi đã có những hoạt động đào tạo.
Từ cách đây 2 tháng.
Ngoài ra thì cái chế độ bảo dưỡng, bảo trì hàng tháng, hàng ngày.
Luôn được chú trọng, đặc biệt là dịp Tết.
Chúng tôi kết hợp với Sở Du lịch.
Để chúng ta có những cái kiểm định về an toàn, chất lượng.
Kể cả vệ sinh thực phẩm.
Để đảm bảo cho du khách đến với Tết Đà Nẵng cũng như công viên châu Á.
Được trải nghiệm một cách trọn vẹn nhất.
Bên cạnh hoạt động vui chơi.
Còn có chuỗi sự kiện văn hóa như triển lãm Sắc Xuân Kỷ Hợi.
Chương trình Lộc Xuân đầu năm tại các bảo tàng.
Đặc biệt, con đường hoa xuân được trang trí bởi 44.000 chậu hoa.
Cùng mô hình cây cầu vàng.
Luôn là điểm đến được người dân và du khách chờ đợi trong dịp Tết Nguyên đán.
Đà Nẵng cũng tổ chức rất là nhiều các triển lãm.
Như là triển lãm tranh.
Và các lễ hội đường phố.
Nói chung là thu hút được rất là nhiều khách du lịch ấy.
Và nói chung là vào cái dịp như thế này.
Thì tất cả mọi người đều muốn đến đây để cùng hưởng ứng.
Năm nay thì mình thấy cái đường hoa ở Đà Nẵng thì được trang trí rất là bắt mắt.
Có những hình ảnh rất là nổi bật như là cái cầu vàng bàn tay này.
Rồi bình hoa rất là đặc sắc.
Và mình cảm thấy rất là yêu cái thành phố này.
Và để duy trì nét đặc trưng của thành phố.
Đà Nẵng sẽ vận hành cầu quay sông Hàn.
Cầu rồng phun lửa trong 4 đêm liên tiếp.
Từ ngày 29 đến mùng 4 âm.
Đặc biệt là chương trình bắn pháo hoa vào thời khắc giao thừa.
Và lễ đón đoàn khách quốc tế xông đất đầu tiên.
Sẽ diễn ra vào sáng mùng 1 tại Cảng Hàng không Quốc tế Đà Nẵng.
Thưa quý vị, trong khi mọi người đang náo nức chuẩn bị cho những ngày Tết đoàn viên.
Thì không ít bệnh nhân phải ở lại đón Tết trong bệnh viện.
Tết của những người bệnh kém may mắn khi phải xa quê hương.
Và đang phải tiếp tục được chăm sóc điều trị như thế nào?
Hãy cùng chúng tôi đến với ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Nhi Trung ương.
Khoa thận nhân tạo Bệnh viện Bạch Mai.
Bệnh nhân ở đây đều phải chạy thận 3 lần trên một tuần.
Do vậy, những ngày Tết họ cũng vẫn phải gắn với máy móc, bệnh viện.
Chạy thận hơn 9 năm nay, anh Lợi đã quen với việc này.
Chỉ mỗi đi đường xa xa vất vả tí thôi. Còn em đến đây gọi là ngôi nhà thứ hai rồi. Đến là đi, đến là đi. Mỗi người một nỗi niềm riêng.
Nhưng họ đều có chung một mong ước trong năm mới.
Là bệnh tình thuyên giảm.
Còn với những người mới chạy thận.
Những ngày Tết như thế này lại càng mang nhiều nỗi niềm.
Rất buồn nhưng mà vì cái bệnh nặng của mình.
Nhưng mà cũng vượt qua những cái khó khăn.
Tôi chỉ mong tôi khỏe về nhà sum họp cái Tết có con có cháu.
Khoa Ung bướu Bệnh viện Nhi Trung ương.
Năm trường hợp ở lại bệnh viện trong dịp Tết này đều là những trường hợp nặng.
Tuổi nhưng em Dương đã gắn với bệnh viện hơn 3 năm nay.
Với mẹ em, điều quan trọng nhất là sức khỏe của con.
Và dường như nỗi buồn là niềm chung của những cha mẹ ở đây.
Tất cả vì sức khỏe của con ấy.
Nên là Tết nhất buồn thì buồn thật đi.
Chủ yếu vì sức khỏe của con.
Giờ Tết không quan trọng nữa.
Chỉ miễn sao con nó khỏe là vui thôi.
Cũng thương hai đứa bé ở nhà lắm nhưng mà.
Giờ biết sao được.
Về không được thì phải chịu thôi.
Nghĩ đến cảnh ở nhà anh chị em đông vui.
Mình cũng vậy nha.
Nhưng mà con bị bệnh như thế này thì về cũng không yên tâm.
Vì sức khỏe của con mẹ.
Cũng phải
Tìm lại cái nỗi nhớ nhà thôi chị ạ.
Bệnh viện Bạch Mai và Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết.
Tất cả những bệnh nhân và người nhà phải lưu trú tại bệnh viện trong dịp Tết.
Nhằm đảm bảo quá trình điều trị liên tục.
Bệnh viện luôn có sự quan tâm, chăm sóc chu đáo.
Để các gia đình vơi đi nỗi buồn xa nhà ngày Tết.
Cô Tô là huyện đảo có vị trí và vai trò hết sức quan trọng về an ninh quốc phòng.
Và tiềm năng kinh tế đa dạng.
Đang phát triển nhanh về kinh tế xã hội.
Đây là huyện đảo duy nhất trong cả nước.
Được Chủ tịch Hồ Chí Minh về thăm.
vào ngày chín tháng năm năm một nghìn chín trăm sáu mươi một
Và Bác đã cho phép quân và dân nơi đây dựng tượng của mình.
Khi người đang còn sống.
Hôm nay trong mùa xuân của năm mới.
Những người chiến sĩ và dân quân tại đảo Cô Tô.
Ngoài vui xuân thì vẫn vững vàng trong thế trận vì an ninh Tổ quốc.
Đoàn kết cùng nhau phát triển kinh tế và bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo.
Ở Cô Tô, thời điểm này có rất nhiều tàu vận chuyển hàng hóa.
Từ đất liền ra phục vụ bà con nhân dân mua sắm Tết.
Dù ở trên đảo, nhưng ai cũng đều cảm nhận được không khí Tết.
Như trong đất liền.
Vì Tết đến là ông bà tôi lại được thêm được một tuổi.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là ông lại được nhận quà.
Cái tinh thần là ông rất là phấn khởi.
Ông càng khỏe lên được một chút nữa.
Tại khu neo đậu tránh chú bão cho tàu thuyền.
Nghề cá của huyện.
Ngoài những lời thăm hỏi động viên.
Và những phần quà dành tặng ngư dân nghèo.
Lực lượng chức năng của những người lính cảnh sát biển.
Còn tuyên truyền cấp phát tờ rơi cho bà con trên các tàu thuyền tại đây.
Nhiều lá cờ Tổ quốc, bánh chưng, tờ rơi, áo phao, phao tròn.
Đã được trao tận tay cho bà con.
Nói chung là em rất vui mừng.
Vì là được các cơ quan chức năng tặng quà như thế này.
Là em vui vì là nó đảm bảo cho tính mạng của con người.
Khi hoạt động vươn khơi xa.
Hôm nay là được các anh cảnh sát biển.
Và được Đảng và Nhà nước quan tâm là tặng quà cho bà con ngư dân.
Chúng em như thế này là em rất quan tâm và cảm ơn.
Và trong những năm qua, đặc biệt là từ khi mà.
Có sự hợp tác chặt chẽ với cảnh sát biển.
Thì ngư dân của chúng tôi là rất yên tâm.
Sản xuất trên cái vùng biển của mình.
Và cũng thông qua cái việc hợp tác này.
Thì chính người dân là những cái người mà.
Cũng cung cấp rất nhiều thông tin.
Cảnh sát biển có được thông tin để xử lý các tình huống trên biển.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới hải đảo.
Cũng như là hoàn thành cái nhiệm vụ cảnh sát biển Việt Nam.
Đối với các hoạt động này thì chúng tôi thấy rằng là.
Bằng những tình cảm và trách nhiệm của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Thì chúng tôi thấy cái sự đón nhận của chính quyền.
Và nhất là nhân dân, ngư dân.
Ở các vùng điểm đảo là rất phấn khởi.
Thông qua hoạt động này thì thấy rõ được là.
Cái vai trò trách nhiệm của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.
Để từ đó bà con có cái sự phối hợp.
Với lực lượng cảnh sát biển để làm tốt cái nhiệm vụ tham gia bảo vệ chủ quyền.
Dẫu còn nhiều thiếu thốn, khó khăn trong vật chất sinh hoạt.
Song với niềm tin yêu của nhân dân ở đất liền.
Cảm nhận được tình cảm qua những chuyến chúc Tết như thế này.
Càng khiến quân dân nơi đảo xa vững lòng bám biển, giữ đảo.
Sự chia sẻ, thăm hỏi còn là động lực thể hiện lòng quyết tâm.
Để quân dân nơi biển đảo yên tâm lao động.
Và bảo vệ vững chắc bình yên cho Tổ quốc.
Vừa rồi là những tin tức trong nước đáng chú ý.
Còn ngay sau đây sẽ là thời lượng của chuyên mục Nhịp sống 24 trên 7.
Với những thông tin về văn hóa xã hội đáng chú ý.
Nhịp sống 24 trên 7, bản tin ngày 30 Tết.
Bản tin ngày hôm nay chúng tôi xin mời quý vị và các bạn.
Theo dõi những thông tin vừa mới cập nhật trên các lĩnh vực kinh tế, văn hóa, xã hội ở phía Nam.
Trước khi chúng ta cùng đón khoảnh khắc giao thừa trong vài giờ nữa.
Thưa quý vị, để đảm bảo công tác phục vụ hành khách an toàn giao thông.
dịp tết nguyên đáng kỷ hợi năm hai nghìn mười chín
Đoàn công tác Bộ Giao thông Vận tải.
Cùng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã thị sát.
Làm việc với lãnh đạo cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đồng thời chỉ đạo tạo điều kiện tốt nhất.
Để người dân về quê đón Tết.
Hạn chế tối đa trễ giờ chậm chuyến.
Ghi nhận tại sân bay Tân Sơn Nhất vào ngày cuối cùng của năm, hàng nghìn người tập trung ở sảnh chờ để làm thủ tục lên máy bay về quê ăn Tết.
Tại các quầy check-in làm thủ tục luôn trong tình trạng đông khách.
Nhiều người sợ trễ giờ bay nên đến sớm nhiều tiếng đồng hồ phải ngồi đợi vật vờ dọc hành lang.
Tại khu vực kiểm tra an ninh, rất đông người xếp hàng chật kín các lối đi.
Các cơ quan ở cảng hàng không với các cơ quan của thành phố và quận để đảm bảo cái giao thông kết nối đến sân bay Tân Sơn Nhất.
Nó được thông thoáng với cái mô hình tổ phản ứng nhanh của ngành giao thông và công an thành phố.
Rồi cái tăng cường của các lực lượng.
Chúng tôi đánh giá là cái công tác chuẩn bị cũng như là cái chỉ đạo điều hành phối hợp.
Năm nay thì.
Sẽ đáp ứng được cái yêu cầu của cái đợt dịp cao điểm Tết.
Phục vụ tốt người dân đi lại trong dịp Tết năm nay.
Trong 8 ngày cao điểm phục vụ Tết Nguyên đán vừa qua, tần suất chuyến bay đã vượt tần suất trung bình so với Tết 2019.
Ngày cao điểm nhất vào ngày 28 tháng Chạp, các hãng đăng ký 856 lượt chuyến, cao hơn so với ngày cao điểm nhất năm 2000.
Sân bay Tân Sơn Nhất đang tập trung toàn bộ nhân lực phục vụ các ngày cao điểm.
Thời gian sau Tết, lượng hành khách trở lại sẽ giảm hơn.
Đối với Tân Sơn Nhất thì đã chủ động cải thiện, nâng cao các cái trang thiết bị, cơ sở hạ tầng, đưa vào hoạt động các cái bến đỗ.
Rồi các khu vực nhà ga, các tiện ích ở nhà ga, rồi là tổ chức các lực lượng tình nguyện hướng dẫn hành khách trong cái dịp Tết năm nay.
Rồi về khả năng thông qua đối với lại các việc là tại khu vực thủ tục hàng không, khu vực soi chiếu hàng không và các khu vực bến đậu.
Cũng như là các cái đơn vị.
Hàng không thì tăng cường các chuyến bay, nhân viên phục vụ, rồi các đơn vị phục vụ đất thì cũng tăng cường cái lượng phương tiện, trang thiết bị và lực lượng phục vụ.
Để làm sao mà giải tỏa cái lượng hành lý hành khách thông qua cảng Tân Sơn Nhất trong dịp cao điểm này tốt nhất.
Về nhà ga, ga quốc tế đã đưa vào khai thác thêm nhiều kiosk check-in, băng chuyền, các quầy thủ tục xuất nhập cảnh.
Còn ga quốc nội, bố trí thêm lối lên ở sảnh A dành cho khách ưu tiên và tổ lái, kéo dài thêm hai băng chuyền để tăng khả năng tiếp nhận được 3 chuyến bay trong giờ cao điểm.
Bên cạnh đó, nhà ga cũng tăng cường thêm 500 ghế cho hành khách chờ làm thủ tục, tăng thêm các kiosk để đảm bảo hạn chế tình trạng trễ giờ, chậm chuyến trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán này.
khi những chậu hoa tết theo hành trình xa xôi lên tới vỉa hè ở sài gòn

Mỗi gian hàng đều có những chiếc giường ngủ dã chiến, lều bạt hoặc các võng nằm vắt vẻo bên lề đường như một bãi cắm trại phương Tây.
Bộ ảnh do các phóng viên ảnh của Trang Zing thực hiện được cộng đồng mạng đón nhận và chia sẻ tích cực.
Clip bắt ná bể kính xế hộp ở thành phố Hồ Chí Minh, hai thanh niên bị hút văng xe máy đánh như tử.
Vụ việc xảy ra vào chiều tối ngày 29 Tết ở thành phố Hồ Chí Minh khi hai thanh niên đi xe máy chọc ghẹo tài xế ô tô.
Cụ thể thanh niên ngồi sau đã dùng bắn đá bắn bể kính ô tô khiến tài xế phải ra tay.
Ngay sau khi đoạn clip xuất hiện, cộng đồng mạng cho rằng đây là cái kết đắng cho hai kẻ hủy hoại tài sản của người khác.
Truy lùng tên cướp lập vô khung hình chụp ảnh ở thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan tới vụ việc một nữ Việt kiều bị kẻ gian giật mất túi xách khi đang đứng chụp ảnh cùng người thân ở góc giao lộ quận 1 thành phố Hồ Chí Minh.
Mới đây, lực lượng chức năng cho biết đang truy bắt đối tượng. Đây được xem là sự việc hy hữu khi ảnh của tên cướp trong tầm ngắm khung hình.
Hiện chủ sở hữu chiếc túi cho biết đã treo thưởng 10 triệu đồng nếu ai nhặt được túi, vì trong túi có nhiều tiền cộng với thẻ tín dụng.
Tiểu thương chợ hoa Hạ Long tự tay chặt phá quất cảnh vì bị trả giá quá rẻ.
Mới đây, mạng xã hội xôn xao khi xuất hiện đoạn clip một tiểu thương ở chợ hoa Hạ Long, Quảng Ninh tự tay chặt phá hàng loạt cây quất cảnh của mình.
Trong không khí hối hả vui tươi những ngày cuối năm, hình ảnh người đàn ông cực chẳng đã tự tay phá đi cái Tết của chính mình khiến nhiều người không khỏi xót xa.
Người Việt đầu tiên chạy 4.500 km từ Hà Nội đến Singapore.
Mới đây, anh Nguyễn Hoa Việt, 43 tuổi, đã cán đích tại cửa khẩu Singapore, kết thúc hành trình chạy bộ 4.500 km từ bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đến đảo quốc Sư Tử.
Hoa Việt cũng lập kỷ lục là người Việt Nam đầu tiên chạy bộ 90 ngày qua 6 quốc gia.
Hành trình chạy bộ 4.500 km đã đưa anh Việt qua 6 quốc gia: Việt Nam, Lào, Campuchia, Thái Lan, Malaysia và Singapore.
Nếu ai đã từng đi xe đò từ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây Nam Bộ, đều ít nhất một lần ghé trạm dừng chân.
Trạm dừng chân được hiểu ngắn gọn là khu vực nghỉ ngơi của lái xe hành khách sau mỗi chặng đường.
Tuy nhiên, đối với những người đang hối hả trở về nhà trong những ngày cuối cùng của năm cũ mà chưa kịp mua sắm gì thì trạm dừng chân sẽ là một cứu cánh.
Những năm trở lại đây, dọc tuyến quốc lộ 1 đi các tỉnh miền Tây Nam Bộ, mọc lên hàng trăm trạm dừng chân quy mô lớn nhỏ khác nhau.
Có thể kể tới các trạm dừng chân nổi tiếng như Sa Tra Cái Bè, Tiền Giang, Minh Khải, Vĩnh Long, Sóc Trăng.
Luôn cung cấp các dịch vụ như ăn uống, mua sắm đặc sản.
Cũng như đáp ứng nhu cầu cá nhân của hành khách trên tuyến đường miền Tây Nam Bộ.
Các bác tài của chúng ta sẽ ghé lại những trạm dừng chân như thế này để cho bà con của chúng ta ăn uống và nghỉ.
Dù quy mô lớn nhỏ khác nhau, nhưng trạm dừng chân là những điểm không thể thiếu trong.

Trạm dừng Sa Tra tại Tiền Giang có quy mô lớn nhất trên toàn tuyến giao thông quốc gia.
Mỗi ngày có hơn 40.000 lượt khách hàng và trên 1.000 lượt xe của các tuyến vận Tây Nam Bộ ghé chân.
Với dịch vụ chính là phục vụ thức ăn cho hành khách.
Thực đơn gồm nhiều món ăn hấp dẫn và phù hợp khẩu vị của đa số khách hàng.
Ngoài ra, bên trong khu vực trạm dừng còn có các gian hàng đặc sản trái cây theo mùa.
Hoặc các loại bánh kẹo đặc trưng của từng vùng.
Khách hàng có thể thưởng thức ngay tại trạm.
Hoặc mua về làm quà cho người thân sau chuyến hành trình.
Hay như trạm dừng Minh Khải ở Sóc Trăng, nơi đây vừa phục vụ ăn uống.
Vừa là nơi mua sắm hàng hóa và các loại đặc sản vùng miền.
Đặc biệt như bánh pía được sản xuất ngay tại trạm dừng chân.
Để du khách có thể vừa tham quan vừa lựa chọn sản phẩm.
Đối với ngành du lịch, việc kinh doanh dịch vụ phục vụ khách du lịch tại các trạm dừng chân như thế này.
Cũng góp phần tạo được hình ảnh tốt đối với du khách.
Góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ du lịch tại điểm đến.
Tăng lợi nhuận cho doanh nghiệp, tăng thu nhập cho người dân.
Tạo việc làm cho một lượng lớn lao động.
Rất là thích, tại vì ở đây bán rất là đầy đủ của cái đặc sản của miền Tây mình.
Không phải miền Tây mà cả miền ngoài luôn, của nước Việt Nam mình.
Cái giá cả nó rất là phù hợp.
Đó, cái vụ mình đi về quê hay là đâu đó mình có những cái món quà.
Mình mua về mình biếu tặng cho xóm riềng bà con.
Với thực tế vận tải hàng hóa và hành khách đường bộ trong nước chiếm trên 70.
Thì mô hình trạm dừng chân tích hợp nhiều chức năng tổng hợp.
Bao gồm cả bến xe, trạm ngừng nghỉ, dịch vụ ăn uống, hàng hóa, kho bãi.
Trung tâm phân phối sẽ góp phần làm đẹp cho bộ mặt giao thông trên các tuyến quốc lộ.
Nghề làm heo đất ở Lái Thiêu, Bình Dương không ai biết đích xác có từ bao giờ.
Nhưng theo các bậc cao niên ở làng nghề thì nghề làm heo đất đã có từ nửa thế kỷ qua.
Tuy không còn tấp nập như những ngày trước, nhưng người làm làng nghề heo đất Lái Thiêu.
Vẫn âm thầm tiếp nối giữ gìn lấy cái nghề truyền thống của cha ông.
Nếu như ngày trước, tất cả các công đoạn để cho ra lò một chú heo đất hoàn chỉnh.
Sẽ được thực hiện ngay ở làng heo đất Lái Thiêu.
Thì nay, công đoạn tạo hình được bàn giao lại cho các lò nung ở địa bàn xã Tân Vĩnh Hiệp, huyện Tân Uyên.
Bên cạnh vấn đề về môi trường thì ở đây cũng sẵn nguồn nguyên liệu đất sét rất tốt nên rất thuận tiện cho công việc này.
Để có được những chú heo đất tròn trĩnh, dễ thương như thế này.
Người làm nghề cũng phải một nắng hai sương.
Cũng phải trong trời, trong đất, trong mây, trong mưa, trong nắng, trong ngày, trong đêm.
Phải trải qua biết bao nhiêu công đoạn vô cùng vất vả, cực nhọc.
Đầu tiên là khâu làm đất.
Phải chọn loại.
Đất sét dẻo, mịn.
Sau đó được làm tơi, sạch, mang pha với nước theo một tỷ lệ nhất định thành một thứ hồ sền sệt.
Tiếp đó đổ vào khuôn, phơi nắng.
Khi hồ đã thấm một lượng vừa đủ vào thành khuôn.
Người thợ tiếp tục trút phần hồ vôi dư ra rồi phơi nắng tiếp.
Sau khi đã đủ nắng thì trút khuôn.
Tiếp đó tỉ mỉ làm móng chân, móng tay cho heo đất.
Nghĩa là cạo những phần đất dư ra.
Để cho chú heo tròn đẹp, láng lẫy hơn.
Tiếp tục phơi nắng độ 2 giờ cho heo săn lại.
Mới lấy mang vào lò.
Nung liên tục độ 10 tiếng thì heo chín.
Như vậy là công việc làm heo quay đã hoàn thành.
Nghề heo này thì có từ đời ông ngoại.
Tới ba mẹ, rồi giờ tới mình.
Nói chung là cái nghề heo này thì cả gia đình là từ nhỏ rồi.
Từ nhỏ là ví dụ 6, 7 tuổi là bắt đầu.
Nhà mình con nít là bắt đầu người cầm cọ.
Rồi tay chấm mắt heo rồi cứ tập riết.
Trước giờ thì khoảng là 5-6 hộ.
Nhưng mà cũng là bà con gia đình mình không.
Rồi sau này thì hơn một năm nay.
Tại vì tình hình heo đất nó cũng hơi hút hàng.
Thì có cũng phát sinh thêm vài hộ nữa.
Cũng hơn một chục hộ.
Một phần ký ức tuổi thơ chợt ùa về.
Bởi mùi sơn nồng nàn.
Bởi màu sắc xanh đỏ.
Trông thật bắt mắt.
Từ những chú heo đất vô cùng ngộ nghĩnh, dễ thương.
Heo hút hàng là tầm tháng 10 âm lịch.
Bắt đầu mấy cái mà đại lý.
Người ta sẽ mua người ta chứa.
Để sợ Tết mình không có hàng đủ cung cho người ta.
Và thường thì tới mấy ngày đó là thợ ở nhà.
Là bắt đầu tập trung vào tăng ca.
Có khi tới 10 giờ đêm mà.
Để đáp ứng thị hiếu của khách hàng.
Người làng nghề đã không ngừng sáng tạo.
Đầu tư cải tiến mẫu mã thật phong phú, đa dạng.
Bên cạnh các sản phẩm heo đất truyền thống.
Thì còn có vô số những mẫu mã mới.
Phần lớn là các nhân vật vô cùng đáng yêu.
Như được bước ra từ thế giới phim hoạt hình.
Chủ yếu là làm nghề heo này là.
Chỉ có là khéo tay và tỉ mỉ là.
Coi như là mình tập riết mình sẽ quen.
Trung bình mỗi ngày nhà mình phải sản xuất.
Hơn 1.000 con đủ loại lớn nhỏ.
Và các mặt hàng khác nữa.
Heo vàng hoặc là heo kiểu nữa.
Những sản phẩm của làng nghề giờ đây.
Không chỉ được bày bán ở khắp trong Nam ngoài Bắc.
Mà đã được xuất khẩu qua các nước láng giềng như.
Campuchia, Lào, Thái Lan.
Giúp cho người làm nghề heo đất lái.
Thêu có một cuộc sống ổn định.
Sung túc, giúp họ yên tâm.
Giữ gìn lấy cái nghề truyền thống.
Mà cha ông đã để lại. Thưa quý vị, hình ảnh về làng nghề làm heo đất ở Lái Thiêu, Bình Dương.